Hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày 18 tháng 11 năm 1930, ngày 18 tháng 11 năm 2018.
Tối qua, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại liên khu dân cư số 10, 11, 12 thuộc phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Trong năm 2018, ba khu dân cư này có 365 trên 397 hộ gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa, đạt tỷ lệ.
96,3. 5 trên 7 tổ dân phố đạt danh hiệu tổ dân phố văn hóa.
Đáng chú ý, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được giữ vững, không có cháy nổ trọng án.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh là phường có vị trí là trung tâm của thủ đô.
Phường Trần Hưng Đạo nói riêng, quận Hoàn.
Kiếm nói chung là nhân tố thúc đẩy cho sự phát triển chung của thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị mặt trận các cấp tiếp tục lãnh đạo thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh, phát huy vai trò của cấp ủy chính quyền, ban công tác mặt trận, xây dựng khu phố văn minh sạch đẹp.
Không để xảy ra vi phạm, giáo dục con em chấp hành tốt pháp luật, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.